Liên quan tới điều chỉnh phương án dạy học do dịch COVID-19 diễn biến phức tạp.
Và lại tiếp tục có thêm nhiều địa phương điều chỉnh lịch học với học sinh mầm non tiểu học.
Và một số khối lớp bậc trung học cơ sở chuyển từ học trực tiếp sang học trực tuyến.
Trong khi đó thì học sinh tại Hưng Yên đi học trở lại từ tuần tới.
Tại Quảng Bình, từ ngày 14 tháng 3, các cơ sở giáo dục mầm non trên địa bàn thành phố.
Cho trẻ nghỉ học để đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Ở bậc phổ thông, các trường tổ chức dạy học trực tuyến đối với lớp có học sinh F.
Và các lớp 3, lớp 4 bậc tiểu học, lớp 7, lớp 8 bậc trung học cơ sở.
Học sinh lớp 1, lớp 2, lớp 5, lớp 6, lớp 9 học trực tiếp.
Tại Hà Nam, ubnd tỉnh đồng ý với đề xuất của Sở Giáo dục và Đào tạo cho trẻ mầm non nghỉ tại nhà.
Học sinh từ lớp 1 đến lớp 6 tạm dừng đến trường, chuyển sang học trực tuyến từ ngày 12 tháng 3.
Đến hết ngày 31 tháng 3.
Từ ngày 14 tháng 3, trẻ mầm non tiểu học toàn tỉnh Hà Giang cùng học sinh trung học cơ sở.
Trung học phổ thông, học viên, sinh viên tại năm địa phương gồm thành phố Hà Giang, huyện Vị Xuyên.
Bắc Quang, Bắc Mê, Quang Bình tạm dừng việc học tập trung cho đến khi có thông báo mới.
Trong khi đó, Ubnd tỉnh Hưng Yên đã chỉ đạo tổ chức cho trẻ mầm non, học sinh phổ thông.
Đến trường học tập từ ngày 15 tháng 3 sau thời gian tạm dừng việc học trực tiếp.
trong khi đó ubnd tỉnh hương yên đã chỉ đạo tổ chức cho trẻ mầm non học sinh phổ thông